Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến giá xăng dầu hôm nay.
Thật bất ngờ, sau 3 kỳ giảm giá liên tiếp kể từ 15 giờ ngày 21 tháng 4, xăng dầu đồng loạt tăng giá.
Trong đó với mức tăng hơn 600 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng lên gần 28.000 đồng một lít, xăng E5 RON 92 lên hơn 27.000 đồng một lít.
Giá xăng tăng trở lại sau 3 lần giảm liên tiếp.
Trong kỳ điều hành ngày 21 tháng 4, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện trích lập Quỹ bình ổn giá xăng dầu POG đối với các mặt hàng.
E5 RON 92 ở mức 400 đồng một lít, RON 95 ở mức 500 đồng một lít. Dầu diesel và dầu hỏa cùng ở mức 100 đồng một lít.
Còn dầu mazut không trích lập.
Đồng thời chi quỹ BOG đối với mặt hàng dầu mazut ở mức 250 đồng một kg.
Các mặt hàng xăng dầu khác không chi.
Sau khi thực hiện trích lập và chia sử dụng quỹ BOG, xăng E5 RON 92 được điều chỉnh tăng 663 đồng lên 27.134 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng 675 đồng lên sát 28.000 đồng một lít.
Trong khi đó, dầu diesel tăng 979 đồng so với giá bán lẻ hiện hành lên 25.
359 đồng một lít, dầu hỏa tăng 801 đồng lên 23.828 đồng một lít, dầu ma rút tăng 871 đồng lên 21.800 đồng một kg.
Theo cơ quan điều hành, quyết định điều chỉnh giá xăng dầu đưa ra trong bối cảnh thị trường xăng dầu thế giới có những diễn biến trái chiều trong 10 ngày qua.
Giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường thế giới có sự tăng giảm đan xen, nhưng xu hướng chung là tăng.
Bình quân giá thành phẩm xăng dầu trên thế giới giữa kỳ điều hành giá xăng dầu.
Ngày 12 tháng 4 năm 2022 và kỳ điều hành ngày 21 tháng 4 năm 2022 là 124,477 USD một thùng xăng RON 92 dùng để pha chế xăng E5 RON 92.
USD một thùng xăng RON 95, 136,815 USD một thùng dầu hỏa, 142,212 USD một thùng dầu diesel, 720,400 USD một tấn dầu mazut.
Cũng theo cơ quan điều hành.
Để hạn chế mức tăng của giá xăng dầu trong nước so với mức tăng của giá thế giới.
Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định giảm mức trích lập quỹ BOT đối với các loại xăng dầu.
Và tiếp tục chi quỹ BOG đối với dầu mazut để giá xăng dầu trong nước.
Theo xu hướng diễn biến của giá xăng dầu thế giới, nhưng mức tăng thấp hơn.
Lo ngại giá xăng tăng, người dân ùn ùn đi mua trước giờ tăng giá.
Trước diễn biến giá xăng dầu trên thế giới những ngày qua liên tục tăng cao.
Theo dự báo, giá xăng dầu trong nước sẽ tăng mạnh vào kỳ điều chỉnh vào chiều ngày 21 tháng 2.
Theo dữ liệu từ Bộ Công Thương cho thấy, giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore.
Cập nhật đến ngày 18 tháng 4 với RON 92 là 129,16 USD một thùng.
RON 95 là 132,56 USD một thùng, tăng mạnh so với đợt điều chỉnh trước đó.
Còn giá dầu thế giới cho đến ngày 18 tháng 4 cũng tăng vọt lên 146,76 USD một thùng.
hàng loạt cửa hàng xăng dầu trên thế giới
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội chật kín người đến đổ xăng vì lo ngại giá xăng sẽ tăng vào chiều nay.
Tại các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn thành phố Hà Nội, lượng người ùn ùn vào đổ xăng rất đông.
Nhiều xe máy, xe ô tô phải nối đuôi nhau chật kín thành hàng dài để tới lượt được đổ.
Trước diễn biến giá xăng dầu những ngày qua liên tục tăng, dự báo trong kỳ điều chỉnh giá xăng dầu chiều nay.
Dự kiến tăng thêm 800 đến 1.000 đồng một lít. Ngoài cây xăng tại.
Đình thì cây xăng tại đường Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cũng chật kín người đổ.
Người dân xếp hàng dài chờ tới lượt.
Trạm xăng dầu ATS Miekop tại đường Nguyễn Quốc Trị rất đông người chờ mua xăng.
Cửa hàng xăng dầu Hải Linh treo biển nghỉ bán hàng.
VPI dự báo giá xăng dầu đảo chiều có thể tăng lên tới gần 1.500 đồng một lít.
Trước đó, theo dự báo của Viện Dầu khí Việt Nam VPI, giá xăng trong nước có thể tăng khoảng 1.000 đồng một lít.
trong khi giá dầu diesel có thể tăng khoảng một ba trăm linh đồng một lít
300 đồng vào ngày 21 tháng 4 năm 2022 nếu nhà điều hành không chi quỹ bình ổn giá.
Thế nhưng, may mắn sau 3 lần giảm liên tiếp kể từ 15 giờ ngày 21 tháng 4, xăng dầu đồng loạt tăng giá xăng.
Quay đầu tăng giá lên gần 28.000 đồng một lít, tăng 6.800 đồng so với phiên trước đó.
Tuy nhiên, dự báo này có thể sẽ xảy ra trong thời gian tiếp theo.
Mô hình dự báo giá xăng dầu ứng dụng Machine Learning của VPI đã dự báo nhà điều hành sẽ không chi quỹ bình ổn giá.
Nên giá xăng RON 95 tăng 1.069 đồng lên 28.386 đồng một lít, giá xăng E5 RON 92 tăng 421 đồng lên 26.892 đồng một lít.
Giá dầu diesel tăng 1.384 đồng lên 25.764 đồng một lít, giá dầu hỏa tăng 1.486 đồng lên 24.513 đồng một lít.
Giá dầu mazut tăng 1.314 đồng lên 22.243 đồng một kg.
Tuy nhiên, các chuyên gia VPI cũng dự báo nhà điều hành có thể sẽ điều chỉnh linh hoạt công cụ quỹ bình ổn giá để bảo đảm ổn định giá xăng dầu trong nước.
Nhằm thực hiện các mục tiêu kiểm soát lạm phát và bình ổn thị trường, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong quá trình phục hồi hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trong trường hợp nhà điều hành chi quỹ bình ổn, VPI dự báo giá xăng dầu trong nước có thể tăng khoảng từ 600 đến 900 đồng một lít so với kỳ trước.
VPI đã xây dựng mô hình dự báo giá xăng dầu bằng cách sử dụng mô hình mạng neuron nhân tạo Artificial Neural Network ANN và thuật toán học có giám sát Supervised Learning.
Trong học máy, Machine Learning nhằm phân tích, tính toán dữ liệu lớn Big Data, xác định tín hiệu tốt nhất để đưa ra dự báo xu hướng có độ tin cậy cao nhất.
vpi có các gói tài khoản cho khách hàng để cập nhật dự báo giá xăng dầu trong nước và quốc tế
Cho khách hàng để cập nhật dự báo giá xăng dầu trong nước và quốc tế.
Cũng như mức trích chi quỹ bình ổn giá.
Giá xăng dầu hôm nay, 21 tháng 4, nhiều biến động khi Nga gấp rút chào bán dầu.
Giá dầu tăng nhẹ sau phiên diễn biến trái chiều hôm qua khi Nga đang gấp rút chào bán các hợp đồng dầu có khối lượng và giá trị lớn cho các khách hàng châu Á và châu Âu.
Thị trường dầu tiếp nối những phiên giao dịch biến động với giá giằng co mạnh xung quanh vùng tham chiến khi tâm lý các nhà đầu tư dần bình ổn trước dự báo tăng trưởng kinh tế giảm tốc.
Theo báo cáo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Trong khi các cuộc biểu tình tại Libya ngày càng trở nên trầm trọng, dẫn đến việc thiếu hụt khoảng 50% tổng sản lượng dầu của Libya.
Đây là thông tin hỗ trợ tâm lý thị trường trong vùng giá cao trên 100 USD một thùng hiện tại.
Tuy vậy, giá phần nào gặp lực cản trước các tin tức Nga đang gấp rút chào bán các hợp đồng dầu có khối lượng và giá trị lớn cho các khách hàng châu Á và châu Âu.
Mặc dù một số chính khách châu Âu ủng hộ việc ngừng nhập khẩu dầu từ Nga.
Tính đến hiện tại, khối Liên minh châu Âu EU vẫn chưa có thời gian cụ thể để tung ra gói trừng phạt thứ sáu.
mà vẫn đang cân nhắc và đánh giá tác động của các lệnh cấm vận lên kinh tế.
Điều này phần nào khiến cho giá Brent gặp áp lực lớn hơn.
Áp lực lạm phát cũng khiến cho lực mua khó tăng mạnh do các lo ngại về vùng giá hủy diệt nhu cầu đang lớn dần lên.
Khi giá cả tăng cao đang buộc nhiều ngân hàng trung ương phải cân nhắc tăng mạnh lãi suất.
Tại kỳ điều hành lần này, Liên Bộ ngừng chi quỹ bình ổn giá xăng dầu, trừ dầu mazut chỉ 250 đồng một lít.
Đồng thời tiếp tục trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu với giá E5 ở mức 400 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 500 đồng một lít, dầu diesel và dầu hỏa là 100 đồng một lít.
Thị trường xăng dầu thế giới có những diễn biến trái chiều trong 10 ngày qua.
Trước dự báo tăng trưởng toàn cầu giảm của IMF khiến áp lực về cầu giảm.
Tuy nhiên, nguồn cung từ Nga và Libya giảm cùng với việc.
Thượng Hải chuẩn bị mở cửa trở lại sau thời gian bị phong tỏa để phòng chống dịch Covid-19.
Nên giá dầu đã tăng trở lại.
Giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường thế giới có sự gia tăng đan xen, nhưng xu hướng chung là tăng.
Bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới giữa kỳ điều hành giá xăng dầu vào ngày 12 tháng 4.
Và kỳ điều hành xăng dầu ngày 21 tháng 4 là 124,477 USD một thùng xăng RON 92.
Dùng để pha chế xăng E5 RON 92 tăng 4,791 USD một thùng.
Tương đương tăng 4% so với kỳ trước.
USD một thùng xăng RON 95, tăng 4,484 USD một thùng, tương đương tăng 3,65% so với kỳ trước.
Trước đó, theo Bloomberg, chỉ trong vòng một tuần.
Từ mùng 8 đến ngày 15 tháng 4, các lô hàng dầu thô từ Nga đã giảm 25.
Do hậu quả kinh tế của cuộc chiến ở Ukraine tiếp tục gia tăng.
đồng thời làm phát hàng năm ở nga cũng tăng lên mức mười bảy sáu mươi hai do giá nhiên liệu giảm

Kiến Nga sẽ kiếm được hơn 320 tỷ USD từ xuất khẩu năng lượng trong năm 2022.
Bất chấp các lệnh trừng phạt do chiến tranh.
Con số này thậm chí còn cao hơn 1/3 so với doanh thu xuất khẩu năng lượng của Nga trong năm 2022.
Bộ Phát triển Kinh tế cho biết, lạm phát đang chậm dần nhờ giảm phát trong lĩnh vực phi thực phẩm.
Nhưng do giá xăng tiếp tục giảm và không có đợt tăng giá đối với các mặt hàng phi thực phẩm khác.
Nên mức lạm phát vẫn tăng trưởng dương.
Theo thông cáo báo chí của bộ này.
Việc giảm tốc độ tăng trưởng lạm phát là nhiệm vụ đang được duy trì vào thời điểm này.
Đến thời điểm này, chúng ta khó có thể nói trước rằng giá xăng dầu sẽ còn leo lên mức nào.
Tuy nhiên, với việc cố gắng đưa giá xăng dầu bình ổn sẽ khiến thị trường xăng dầu Việt Nam.
Và khu vực hạn chế thấp nhất lạm phát leo thang.
Quý vị có quan điểm gì về giá xăng hiện nay?
Xin hãy để lại bình luận phía dưới.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu bạn muốn xem thêm các tin tức hấp dẫn khác.
Hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.